Tòa án Nhân dân huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với hai bị cáo là Đỗ Duy Khánh và Nguyễn Thị Kim Thoa, cùng chú thành phố Tân An, tỉnh Long An về tội cướp tài sản.
Theo cáo trạng, do không có tiền tiêu xài và để trả nợ nên Đỗ Duy Khánh nảy sinh ý định cướp tài sản.
Để thực hiện, Khánh đặt mua trên mạng xã hội một bình xịt hơi cay rồi bàn bạc rủ Nguyễn Thị Kim Thoa, vợ của Khánh, đi cướp tiệm vàng.
Ngày 4 tháng 1 năm 2023, Khánh điều khiển xe mô tô chở Thoa đến kiệm vàng Kim Chi, huyện Chợ Mới, giả vờ hỏi mua hàng.
Sau đó Khánh bất ngờ dùng bình xịt hơi cay mang theo xịt vào mặt chủ tiệm vàng để Thoa lấy đi nhiều dây chuyền, vòng đeo tay bằng vàng, tổng trị giá hơn 32 triệu đồng rồi bỏ chạy.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Chợ Mới đã bắt giữ được vợ chồng Khánh Thoa khi đang lẩn trốn tại một vườn xoài.
Thuộc ấp Mỹ Trung, xã Mỹ An, huyện Chợ Mới.
Đồng thời thu giữ tăng vật vừa cướp được.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đỗ Duy Khánh 8 năm tù giam và Nguyễn Thị Kim Thoa 7 năm tù giam về tội cướp tài sản.